Đồn biên phòng Thông Thụ, Bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An vừa tổ chức đoàn bác sĩ quân y sang khám bệnh, cấp phát thuốc miễn phí cho người dân bản Nậm Táy, cụm bản Viên Phăn, tỉnh Hủa Phăn, Lào.
Đây là hoạt động được đơn vị tổ chức mỗi dịp thời tiết chuyển mùa, dễ ảnh hưởng tới sức khỏe của người dân.
Từ ngày có nhà văn hóa cộng đồng để sinh hoạt, nhân dân bản Nậm Táy lại được cán bộ quân y đồn biên phòng Thông Thụ thường xuyên thăm khám, theo dõi sức khỏe, cấp thuốc miễn phí.
Mừng nhất là những người già, họ được các y bác sĩ bộ đội biên phòng Việt Nam theo dõi thường xuyên, chỉ bảo tận tình để bảo đảm sức khỏe.
Thời tiết thay đổi, người già hay đau mỏi, được cán bộ quân y, bộ đội biên phòng Việt Nam sang thăm khám, chăm sóc sức khỏe, chúng tôi rất yên tâm.
Cùng với các hoạt động hỗ trợ giúp nhân dân bản phát triển kinh tế, văn hóa xã hội trên địa bàn bản Nậm Táy.
Từ năm 2014 đến nay.
Nhà văn hóa bản là địa chỉ chăm sóc sức khỏe cho người dân khi bản chưa có trạm y tế.
Chúng tôi đánh giá rất cao việc làm của Bộ đội Biên phòng Việt Nam, cán bộ, chiến sĩ Bộ đội Biên phòng đồn Thông Thụ.
Sang giúp bà con phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo, chăm sóc sức khỏe.
Chúng tôi luôn coi bộ đội biên phòng Việt Nam như con cháu trong nhà.
Có bệnh nhân không tới được trạm xá, các quân y trực tiếp đến thăm khám bệnh cho bệnh nhân.
Ở đây, khi có bác sĩ sang thăm khám, bà con nhân dân đến khám rất đông.
Những người già như chúng tôi được theo dõi sức khỏe thường xuyên nên rất yên tâm.
Chúng tôi mong muốn được hỗ trợ thêm máy móc để chất lượng khám, chữa bệnh được nâng lên.
Chủ yếu dân chủ yếu là bị những cái bệnh như viêm cái đường hô hấp trên thì có cái viêm họng, viêm amidan, viêm phổi.
Nậm Táy đang thay đổi từng ngày.
Với người dân nơi đây, sự có mặt thường xuyên của những người lính bộ đội biên phòng Việt Nam trở thành thân thiết như anh em một nhà.
Những việc làm nhỏ của cán bộ, chiến sĩ bộ đội biên phòng Việt Nam thể hiện tình cảm láng giềng hữu nghị trên tuyến biên giới Việt Lào.